Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức họp rút kinh nghiệm ứng phó cơn bão số 6 cũng như triển khai những phương án ứng phó mưa lũ sau bão.
Đêm qua bão số 6 đi vào các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới với sức gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Tính đến sáng nay, không có thiệt hại về người do ảnh hưởng trực tiếp của bão.
Tuy nhiên, có hai người thiệt mạng do bị tai nạn trong lúc chằng chống nhà cửa, gồm một người ở Phú Yên, một người ở Bình Định.
Ngoài ra tại Phú Yên có 48 xã bị mất điện, Bình Định có 17 hectare cây ăn quả ngã đổ, Khánh Hòa có hơn 300 hectare lúa và hoa màu bị ngập, thiệt hại 10 bè nuôi trồng thủy sản.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương tiếp tục kiểm tra, thống kê, đánh giá thiệt hại do bão số 6 gây ra.